Nhận lời mời của Phó Tổng thống Ấn Độ Venkaiah Naidu, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã thăm chính thức Cộng hòa Ấn Độ từ ngày 11 tới ngày 13 tháng 2 năm 2000.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có buổi hội đàm với Phó Tổng thống Ấn Độ Venkaiah Naidu.
Đặt vòng hoa tại Đài tưởng niệm Quốc gia, Đài tưởng niệm Mahatma Gandhi, thăm Bảo tàng Quốc gia Ấn Độ và dự lễ khai trương cơ quan thường trú Đài Tiếng Nói Việt Nam tại Ấn Độ.
Cũng như là lễ khai trương các đường bay thẳng của Vietjet.
Năm đường bay thẳng nối Việt Nam và Ấn Độ với thời gian bay chỉ trong hơn 4 giờ sẽ giúp cắt giảm đáng kể tổng thời gian đi lại giữa hai nước.
Đây cũng là dấu mốc quan trọng trên tiến trình phát triển không chỉ của hãng hàng không Vietjet Air mà còn cả mối quan hệ truyền thống giữa Việt Nam Ấn Độ.
Góp phần thúc đẩy các trụ cột của mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước phát triển mạnh mẽ.
Các đường bay thẳng nối các thành phố lớn của Việt Nam với thủ đô New Delhi và thành phố Mumbai của Ấn Độ sẽ được đưa vào khai thác từ giữa tháng 5 năm nay.
Giúp giảm đáng kể tổng thời gian đi lại giữa Việt Nam và Ấn Độ và góp phần mở ra nhiều cơ hội giao thương, du lịch.
Thúc đẩy kinh tế giữa hai nước phát triển, đồng thời là cầu nối để hành khách dễ dàng nối chuyến đến các nước trong khu vực.